Thưa quý vị, sau nhiều ngày nắng ấm, ngày hôm nay, thủ đô Hà Nội đã xuất hiện những cơn mưa nhỏ.
Và dự báo các tỉnh miền Bắc sẽ đón một đợt không khí lạnh vào ngày hôm nay.
Vâng, chỉ đến chiều tối nay thì chúng ta sẽ cảm nhận được tác động của không khí lạnh.
Đợt không khí lạnh này sẽ kèm theo mưa, nhiệt độ giảm mạnh.
Nếu phải di chuyển trên đường thì chắc chắn là chúng ta sẽ cần thêm những chiếc áo khoác.
Thậm chí là cả vật dụng để che mưa.
Và còn ở khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì trạng thái nắng nóng liên tục trong nhiều ngày qua.
Vì vậy mà quý vị cần hết sức lưu ý nguy cơ cháy rừng ở mức cao.
Đối với khu vực Nam Bộ thì nắng nóng gay gắt.
Thành phố Hồ Chí Minh có nơi lên tới 34 35 độ, giữ cho cơ thể không bị mất nước.
Và có những biện pháp chống nắng phù hợp.
Đó là những điều cần thiết để chúng ta có thể bảo vệ sức khỏe trong điều kiện thời tiết này.